hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các sở giáo dục và đào tạo tham mưu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố chỉ đạo tổ chức dạy học trực tiếp tại các địa phương, thống nhất, tạo thuận lợi cho phụ huynh trong việc đưa đón chăm sóc học sinh.
Trong những ngày đầu học sinh quay lại học trực tiếp, nhà trường cần dành lượng thời gian phù hợp để học sinh làm quen trở lại với việc học trực tiếp.
Với học sinh lớp 1, nhà trường cần phổ biến các quy định về học tập và sinh hoạt tại trường, tổ chức các hoạt động để tạo hứng thú và trạng thái thoải mái cho học sinh.
Hướng dẫn học sinh kiến thức phòng chống dịch, những việc cần làm và nguyên tắc cần tuân thủ.
Tổ chức tư vấn hỗ trợ tâm lý cho học sinh, tăng cường sự tương tác, gắn kết giữa các học sinh trong lớp học, tuyệt đối không được xảy ra việc kỳ thị đối với trường hợp không may bị F0.
Tiếp tục tổ chức dạy học tại trường các nội dung cơ bản, cốt lõi, phù hợp với điều kiện của nhà trường và đối tượng học sinh, tránh gây áp lực quá tải đối với học sinh.
Tổ chức ôn tập, củng cố, bổ sung nội dung kiến thức phù hợp với các nhóm đối tượng học sinh có điều kiện học trực tuyến khác nhau ngay trong nội dung dạy học chính khóa.
Nhất là đối với các học sinh không được học qua truyền hình, học sinh chuyển trường do phải di chuyển nơi cư trú để phòng tránh dịch bệnh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị việc tổ chức kiểm tra, đánh giá định kỳ theo hình thức trực tiếp tại trường cần được thực hiện sau một thời gian học sinh đã được ôn tập, củng cố, bổ sung nội dung kiến thức.
Riêng đối với học sinh lớp 12, các nhà trường xây dựng kế hoạch hoàn thành năm học 2021-2022 trước ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Đối với những địa phương không thể hoàn thành trước ngày 30 tháng 6 năm 2022 vì lý do bất khả kháng, cần báo cáo Bộ Giáo dục và Đào tạo để được hướng dẫn, đảm bảo phù hợp với kế hoạch tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Các đơn vị tổ chức tuyên truyền, tập huấn, diễn tập cho giáo viên, học sinh, cha mẹ học sinh để tạo sự đồng thuận cho trẻ em mầm non, học sinh đến trường, bảo đảm an toàn, không chủ quan, xem nhẹ việc phòng chống dịch bệnh, nhưng cũng không thực hiện căng thẳng quá mức cần thiết, ảnh hưởng tới việc học tập và sinh hoạt của học sinh.
Thưa quý vị, sau Tết, nhiều tỉnh thành cho học sinh đi học trực tiếp. Để phòng chống dịch, nhiều nơi yêu cầu xét nghiệm nhanh cho học sinh trước khi tới trường, nơi khuyến khích, nơi bắt buộc.
Thành phố Hồ Chí Minh cho hơn 600.000 học sinh khối lớp 7 đến lớp 12 học trực tiếp từ ngày 7 tháng 2, phần lớn đã tiêm đủ 2 mũi vaccine. Từ ngày 14 tháng 2, trẻ mầm non, tiểu học và khối 6 tiếp tục đến trường.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết không yêu cầu học sinh xét nghiệm. Dù thành phố không yêu cầu, một số trường vẫn có cách làm riêng để đảm bảo an toàn.
Tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Du, quận 10, ban giám hiệu phát động chương trình Lớp học.

Mỗi ngày, phụ huynh sẽ thông tin đến giáo viên chủ nhiệm tình hình sức khỏe của con, các yếu tố dịch tễ của thành viên trong gia đình.
Cuối tuần, phụ huynh tự xét nghiệm cho học sinh, báo kết quả cho nhà trường.
Chúng tôi đã bàn bạc với phụ huynh và nhận được ủng hộ của hầu hết. Mô hình này duy trì gần 2 tháng, khá hiệu quả.
Nhờ đó trường phát hiện 11 học sinh F0 tại nhà, hiệu trưởng Huỳnh Thanh Phú cho biết.
Phần lớn tỉnh thành khác ở phía Nam có cách làm như thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Lê Quang Trí.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Tiền Giang cho biết chủ trương của tỉnh là không yêu cầu các trường test nhanh cho học sinh trên diện rộng.
Nhà trường chỉ kiểm tra khi các em có biểu hiện sức khỏe bất thường, nghi nhiễm.
Việc quan trọng nhất lúc này là học sinh mang khẩu trang thường xuyên và thực hiện giãn cách, ông Trí nói.
Hà Nội không có quy định bắt buộc phải xét nghiệm COVID-19 cho học sinh trước khi trở lại trường.
Chủ yếu vẫn chỉ yêu cầu làm tốt công tác khai báo y tế, theo dõi sức khỏe.
Đo nhiệt độ cho học sinh.
Trong giờ học, các em thực hiện giãn cách, hạn chế tiếp xúc và đeo khẩu trang.
Ông Phạm Xuân Tiến, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo thông tin.
Thành phố không tổ chức xét nghiệm định kỳ hay ngẫu nhiên cho học sinh.
Để đảm bảo an toàn, nhiều trường chủ động đặt mua kit xét nghiệm nhanh.
Hoặc phối hợp với các trạm y tế địa phương để sử dụng khi có học sinh, giáo viên nghi nhiễm.
Các trường khuyến khích cho phụ huynh tự xét nghiệm tại nhà cho con em trước khi học trực tiếp.
Nhiều tỉnh thành khác cũng khuyến khích phụ huynh tự xét nghiệm cho con.
Tại Phú Thọ, dù ghi nhận từ 100 đến 400 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng mỗi ngày kể từ đầu năm Nhâm Dần.
Các trường không bắt buộc, chỉ khuyến khích phụ huynh test nhanh cho con em và thông báo lại.
Ông Nguyễn Văn Mạnh, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo, cho biết chỉ những trường hợp ở vùng có nguy cơ cao.
Cần chủ động tầm soát.
Có thể là xét nghiệm ngẫu nhiên.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tuyên Quang chỉ yêu cầu 100% giáo viên khi trở lại trường sau kỳ nghỉ Tết phải xét nghiệm COVID-19.
Với 224.000 học sinh từ mầm non đến trung học phổ thông, nhà trường phối hợp với cơ sở y tế tổ chức test theo đăng ký của gia đình. Các trường như
Các trường như Trung học phổ thông Tân Trào, trường tiểu học thị trấn Na Hang phối hợp với cơ quan y tế test cho cả giáo viên và học sinh trước ngày trở lại trường học.
Những phụ huynh tự xét nghiệm cho con có thể gửi kết quả qua nhóm Zalo cho giáo viên chủ nhiệm.
Trong khi đó, trường học ở địa bàn nguy cơ cao tại Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh được yêu cầu xét nghiệm cho 100% giáo viên, học sinh.
Việc tổ chức test nhanh trước khi học sinh trở lại giúp Thanh Hóa phát hiện 191 giáo viên và 1.100.

Có 166 ca tính đến ngày 7 tháng 2.
Còn Hà Tĩnh có gần 400 ca nhiễm.
Tại Bình Dương, trường trung tiểu học Petrus Ký, thành phố Thủ Dầu Một, khu vực vùng xanh, gây tranh cãi khi yêu cầu trẻ tiểu học test nhanh toàn bộ trước khi đến trường.
Test nhanh định kỳ 2 tuần một lần sau đó.
Chi phí xét nghiệm này là do phụ huynh phải chi trả.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Tiến Dũng, nguyên trưởng khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai nhận xét.
Xét nghiệm tràn lan tất cả học sinh là rất tốn kém.
Cả nước đang bước vào giai đoạn.
Thích ứng an toàn, linh hoạt nên xét nghiệm diện rộng là không phù hợp.
Chưa kể, nhiều trường hợp ủ bệnh hoặc tiếp xúc với F0 vài ngày sau mới nhiễm, khả năng âm tính giả của test nhanh cũng rất cao do không được phát hiện khi nồng độ virus thấp.
Theo ông Dũng, khi trẻ đi học trở lại, số ca sẽ tiếp tục tăng.
Nhưng là điều đã được dự báo trước.
Ngoài ra, thời điểm này, dịch đã phần nào được kiểm soát.
Tỷ lệ tiêm vaccine cho người lớn và lứa tuổi 12 đến 18 tuổi cũng rất cao.
Ngành y tế đã có thuốc điều trị.
và kinh nghiệm trong phòng chống dịch.
Do đó, thay vì ồ ạt xét nghiệm, cần tập trung xét nghiệm trọng điểm, chú ý đến đối tượng nguy cơ.
Nếu trẻ có tiền sử tiếp xúc F0 hoặc nghi ngờ tiếp xúc, có triệu chứng như ho hoặc sốt, khó thở, mất khứu giác thì xét nghiệm.
Nhóm còn lại thì không cần.
Bác sĩ Dũng cho hay.
Đồng quan điểm, bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1, Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Yêu cầu test nhanh cho trẻ trước khi trở lại trường học là không cần thiết, không lọc được bao nhiêu.
Hướng dẫn chuyên môn mới nhất của Bộ Y tế nêu rõ chỉ định xét nghiệm COVID-19 với việc đi lại của người dân chỉ áp dụng trong các trường hợp.
Người đến từ địa bàn cấp 4 hoặc vùng phong tỏa, trường hợp nghi ngờ cần chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn cấp 3.
Người đã tiêm đủ liều vaccine và F0 khỏi bệnh chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
2 ngày sau Tết Nguyên đán, cả nước có hơn
Triệu học sinh đi học trực tiếp.
Khoảng 5,5 triệu em còn lại sẽ đến trường trở lại trong tháng 2, tùy vào kế hoạch của từng tỉnh thành.
Tuy nhiên hôm nay ở nhiều địa phương, một số trường học phải đóng cửa do số ca mắc COVID-19 gia tăng.
Tại Hà Tĩnh, 37 trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở ở các huyện thuộc vùng dịch cấp độ 3, 4.
Phải cho học sinh nghỉ học từ sáng ngày 9 tháng 2 để ứng phó với diễn biến của COVID-19.
Tại Hà Nội, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có quyết định về phương án.
Cho học sinh, sinh viên, học viên các cơ sở giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn thành phố đi học trực tiếp trở lại.
Theo đó, từ ngày 14 tháng 2, các cơ sở giáo dục nghề nghiệp tổ chức cho học sinh, sinh viên, học viên.
Từ 18 tuổi trở lên đã tiêm ít nhất 2 mũi vaccine phòng COVID-19 trở lại học trực tiếp.
Đối với học sinh trong độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi đang theo học văn hóa cấp trung học cơ sở.
Trung học phổ thông, kết hợp với học nghề, thực hiện theo chỉ đạo chung của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Để đảm bảo sự thống nhất.
Trên địa bàn. Khi đón học sinh, sinh viên, học viên trở lại, các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Phải đạt các tiêu chí an toàn về phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Giáo viên chưa tiêm ít nhất 2 mũi vaccine phòng COVID-19 chỉ tham gia giảng dạy trực tuyến, không giảng dạy trực tiếp.
Các nhà trường không tổ chức ăn bán trú, không tổ chức bán hàng, không tổ chức bán cửa hàng ăn uống.
Trong cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Ngoài ra, các cơ sở giáo dục nghề nghiệp cần làm rõ thông tin về sức khỏe của người học.
Trước khi trở lại môi trường học tập trực tiếp, đồng thời sắp xếp lịch học linh hoạt với từng đơn vị.
ngành nghề, sức khỏe của người học cũng như diễn biến của dịch bệnh.
Trong quá trình tổ chức dạy học trực tiếp, nếu xảy ra các trường hợp không đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Các cơ sở giáo dục nghề nghiệp phối hợp với cơ sở y tế thực hiện ngay các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tại chỗ, đồng thời báo cáo cho cơ quan chức năng.
Ngoài ra, các nhà trường cũng cần bố trí chỗ ăn ở, điều kiện sinh hoạt cho học sinh, sinh viên sao cho thuận lợi, an toàn.
Nếu dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, các cơ sở giáo dục nghề nghiệp sẵn sàng phương án dạy học trực tuyến.
Còn tại Bà Rịa Vũng Tàu, chiều ngày 9 tháng 2, Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã đồng ý cho toàn bộ học sinh.
Trên địa bàn tỉnh này trở lại trường học trực tiếp từ ngày 14 tháng 2 theo đề xuất của ngành giáo dục.
Trước đó, việc này dự kiến vào ngày 21 tháng 2.
Trước đó, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu chỉ cho học sinh lớp 9, lớp 12 đến trường học trực tiếp.
Còn khối lớp 6, 7, 8, 10, 11 giáo dục thường xuyên và toàn bộ bậc tiểu học tiếp tục học tập trực tuyến.
Để chuẩn bị tốt các điều kiện cho học sinh trở lại trường,
Các cơ sở giáo dục đã vệ sinh khử khuẩn cơ sở vật chất trước khi đưa vào hoạt động trở lại.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đã phối hợp với Sở Y tế.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị, thành phố phối hợp xét nghiệm nhanh cho tất cả giáo viên.
Nhân viên, người lao động và học sinh khi các em quay trở lại trường.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 đang và sẽ còn những diễn biến hết sức phức tạp.
Quý vị đừng quên bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình cũng như cộng đồng.
Bằng cách thực hiện đúng chỉ thị 5K của Bộ Y tế.
Và đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.